Xâm nhập mặn đang đe dọa đồng bằng sông Cửu Long, trong đó 5 tỉnh là Bến Tre, Tiền Giang, Kiên Giang, Cà Mau và Long An.
Đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp thiên tai. Đây là vấn đề nóng của tuần qua, nhất là khi hạn mặn tấn công ngay vào cao điểm.
Chính quyền và người dân vùng đất này đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Hạn xâm nhập mặn năm nay được cho là khốc liệt chưa từng có trong lịch sử.
Nếu như đợt hạn mặn năm 2016, nước mặn lần đầu tiên tiến tới cảng Cái Cui, Cần Thơ, cách cửa biển Trần Đề, Sóc Trăng trên 100 km.
Các tỉnh Bến Tre, Vĩnh Long, nước mặn mới vào tới trung tâm tỉnh lỵ thì hạn mặn năm 2020 tình hình trầm trọng hơn nhiều.
Vựa lúa lớn nhất cả nước đang đối mặt với thách thức lớn.
Tại Tiền Giang, thủ phủ của cây ăn trái vùng đồng bằng sông Cửu Long, hàng chục hecta cây trồng đã và đang thiếu nước trầm trọng.
Tại Kiên Giang, tình trạng xâm nhập mặn ngày càng sâu và gay gắt hơn so với nhiều năm trước.
Tương tự, Tây Nguyên cũng đang đối mặt với hạn nặng.
Tuy chỉ mới bắt đầu bước vào mùa khô nhưng hàng loạt hồ đập ở Tây Nguyên đều cạn kiệt.
Suốt nhiều tháng qua, Tây Nguyên không có mưa nên nước trên các sông lớn như Krông Ana, Krông Búk thiếu hụt từ 50 đến 70% so với trung bình nhiều năm.
Theo dự báo, tình trạng hạn mặn sẽ còn trầm trọng trong những ngày tới.